Sau thời gian dài sử dụng, cây cầu tạm bắc qua suối Rạt thuộc ấp Thái Dũng, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Là phương tiện kết nối giữa hàng trăm hộ dân ở ấp Thái Dũng với trung tâm xã Tân Tiến.
Tuy nhiên, cây cầu này đang bị hư hỏng nghiêm trọng khiến việc đi lại giao thương của người dân bị gián đoạn.
Không có lan can, mặt cầu là những thanh gỗ được ghép lại và cả cây cầu được chằng giữ bằng những sợi dây cố định dưới lòng suối.
Cây cầu với những vật liệu thô sơ này là phương tiện kết nối chủ yếu của hàng trăm hộ dân ở ấp Thái Dũng với trung tâm xã Tân Tiến hàng chục năm qua.
Tuy nhiên, chỉ qua vài cơn mưa đầu mùa của mùa mưa năm nay, mặt cầu đã bị nghiêng hẳn qua một bên, khiến việc đi bộ qua cây cầu cũng đã là một sự mạo hiểm.
Cái thứ hai là cây cối bây giờ hiện giờ là không còn để sửa nữa, mà chỉ có sửa tạm, coi như chỉ có tu bổ tạm lại mà đi thôi. Từ trong vòng vài tháng lại hỏng một lần. Mùa mưa này bây giờ nó không an toàn, người dân tôi đi lại rất là khổ cực.
Dù là phương tiện lưu thông chủ yếu của hàng trăm hộ dân, nhưng từ nhiều năm qua, cây cầu này vẫn chỉ là cây cầu tạm, tiềm ẩn nhiều rủi ro và nguy hiểm.
Cầu thì hư hỏng nhưng việc đi lại thì không thể bị gián đoạn, khiến người dân đôi lúc phải liều mình, dẫu biết là nguy hiểm.
Nhu cầu của người dân bây giờ nói chung dân trí bây giờ càng ngày nó càng phát triển rồi. Mà cầu đường như thế này thì tình trạng dân chúng tôi không.